Để bảo đảm nhu cầu đi lại cũng như là vận chuyển hàng hóa cho bà con đất đảo Lý Sơn.
Trước và trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Tỉnh Quảng Ngãi huy động phương tiện tàu thuyền tăng chuyến tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại.
Theo ban quản lý cảng Sa Kỳ, hiện mỗi ngày có 4 đến 5 chuyến tàu cao tốc vận tải khách.
Từ đất liền ra đảo Lý Sơn và ngược lại, vận chuyển hơn 1.000 lượt khách ra đảo.
Bên cạnh đó, nhiều tàu thuyền cũng đã tham gia vận chuyển hàng hóa Tết ra huyện đảo Lý Sơn.
Mỗi ngày trung bình có khoảng 70 tấn hàng hóa, nhu yếu phẩm được đưa ra đảo.
Phục vụ nhu cầu mua sắm Tết cho bà con nhân dân.
Để đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết.
Hiện ngành giao thông vận tải Quảng Ngãi đã bố trí tăng cường 10 phương tiện tàu cao tốc.
Vận tải khách trong đợt cao điểm.
Các phương tiện được phân chuyến chạy luân phiên.
Không để xảy ra tình trạng ùn ứ khách ở hai đầu cảng, đất liền và đảo.
Hiện thời tiết trên biển đang diễn biến phức tạp.
Nên huyện Lý Sơn tăng cường vận chuyển hàng hóa Tết để chủ động nguồn lương thực.
Thực phẩm trên đảo.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cũng đã triển khai bán vé Tết tuyến.
Sa Kỳ Lý Sơn cho nhân dân và du khách trong những ngày Tết.